Vào đường dây này rồi. Các đối tượng thuê nhà ở Hà Nội để thực hiện hành vi phạm tội.
Địa điểm chúng nhắm tới là những khu trung cư cao tầng, nơi an ninh được siết chặt.
Đối tượng này hoạt động thường thường các thuê các cái căn nhà chung cư cao cấp, khi ra khi vào đều phải có cái sự kiểm soát. Các chung cư này thì hầu hết là những người.
địa điểm chúng nhắm tới là những khu trung cư cao tầng nơi an ninh được xếp chặt
Trong số 5 đối tượng đứng đầu các băng ổ nhóm thì Đỗ Văn Phúc từng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa bắt về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tuy nhiên, sau khi được tại ngoại thì đối tượng rời Thanh Hóa lên Hà Nội tiếp tục hành vi phạm tội.